Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội dành một ngày để chất vấn và trả lời chất vấn về ba nhóm vấn đề nóng.
Hiện đang được cử tri và người dân rất quan tâm.
Trong đó vấn đề quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn trên địa bàn.
Di rời các cơ sở sản xuất ô nhiễm ra khỏi địa bàn được đại biểu Hội đồng Nhân dân đặc biệt quan tâm.
Đến nay, tỷ lệ diện tích phủ kín quy hoạch đạt 86.
Tuy nhiên, công tác quy hoạch, quản lý quy hoạch còn có những bất cập, hạn chế về chất lượng quy hoạch.
Điều chỉnh quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn.
Điển hình là việc quy hoạch thị xã Sơn Tây đã 5 năm chưa xong.
Thể hiện sự quan tâm của cử tri đến chuyên đề này.

Về quy hoạch đô thị và nông thôn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu một số sở ngành tích cực chủ động phối hợp trả lời đại biểu, cử tri và nhân dân.
Sớm triển khai các biện pháp tích cực nhất và lỗ hổng trong công tác quy hoạch.